Ghe lúc này có bình và bếp ga, nguyên nhân vụ nổ đang được cơ quan công an điều tra. Và thông tin này cũng đã khép lại bản tin nhanh của chúng tôi. Cảm ơn quý vị và các đồng chí đã dành thời gian.